Nhân kỷ niệm 72 năm ngày thành lập Quân đội Nhân dân Việt Nam, 22 tháng 12 năm 1946, 22 tháng 12 năm 2000.
Đồng chí Tòng Thị Phóng, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Chủ tịch Quốc hội vừa đến thăm và làm việc tại tỉnh Cao Bằng.
Phát biểu tại buổi làm việc, đồng chí Phó Chủ tịch Quốc hội biểu dương những cố gắng của Cao Bằng trong thời gian qua.
Và đề nghị Cao Bằng cần thực hiện đồng bộ nhiều giải pháp.
Đặc biệt là chương trình tái cơ cấu ngành nông nghiệp gắn với công tác xây dựng nông thôn mới.
Để thực hiện thành công mục tiêu kinh tế xã hội năm 2015.
Phát huy truyền thống cách mạng, đi đầu gương mẫu cho các tỉnh miền núi khác noi theo.
Năm 2016 là năm đầu tiên Cao Bằng thực hiện nghị quyết Đại hội 12 của Đảng và đã đạt được những kết quả khả quan.
Tốc độ tăng trưởng GRDP đạt 5,5%, thu nhập bình quân đầu người đạt trên 20 triệu một người một năm.
An ninh quốc phòng được giữ vững, thu ngân sách vượt kế hoạch đề ra.
Chiều cùng ngày, Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội Tòng Thị Phóng và đoàn công tác.
Đã đến dâng hương đền thờ Đại tướng Võ Nguyên Giáp tại khu di tích quốc gia đặc biệt.
Rừng Trần Hưng Đạo tại xã Tam Kim, huyện Nguyên Bình.
Nơi đây 72 năm về trước, ngày 22 tháng 12 năm 1944, Đại tướng Võ Nguyên Giáp đã chủ trì.
Thành lập đội Việt Nam tuyên truyền giải phóng quân, tiền thân của Quân đội Nhân dân Việt Nam.
Bách chiến bách thắng ngày nay.
Nhân dịp này, Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội Tòng Thị Phóng đã trao 10 phần quà.
Cho các gia đình chính sách có công với cách mạng và các cháu học sinh đạt kết quả cao trong năm 2015.